Thưa quý vị và các bạn, tại Lào Cai vừa xảy ra một vụ án giết người nghiêm trọng.
Nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn trên bàn nhậu. Nhận được tin báo, công an huyện Mường Khương đã.
Huy động các lực lượng bắt giữ đối tượng Tần Xeo Tánh, trú tại thôn Nậm Đó, xã Lùng Khấu Nhin, huyện Mường Khương.
Nạn nhân là anh Phàn Xeo Ngạo trú tại thôn Nậm Đó, xã Lùng Khấu Nhin, huyện Mường Khương.
Quá trình khám nghiệm tử thi xác định nạn nhân bị đâm hai nhát vào ngực và bụng, năm phát chém vào gáy và lưng.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Mường Khương đã triển khai đến bảo vệ hiện trường.
Và tổ chức các lực lượng ra soát truy tìm đối tượng. Sau hơn 1 giờ đồng hồ đã phát hiện và bắt giữ đối tượng.
Tại khu vực thôn Nậm Ọc, xã Nấm Lư, huyện Mường Khương, cách hiện trường xảy ra vụ án khoảng 10 km.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Tẩn Xeo Tánh khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trước đó Tánh đến nhà cậu là Phan Khái Củi ở cùng thôn. Trong lúc ngồi uống rượu, giữa Tánh và Ngạo xảy ra mâu thuẫn.
Tánh đã chạy vào bếp nhà ông Củi lấy con dao nhọn đâm và chém nhiều nhát khiến Ngạo tử vong tại chỗ.
Sau đó Tánh cầm theo con dao bỏ trốn khỏi hiện trường nhưng đã bị bắt giữ ngay sau đó.